Caro, trường trung học cơ sở Trưng Vương là một trong số ít những ngôi trường vẫn còn giữ được nét cổ kính và duyên dáng theo lối kiến trúc Pháp.
Ngôi trường đã chứng kiến biết bao đổi thay, biến thiên của lịch sử thủ đô suốt một thế kỷ qua với những trang sử hào hùng và bi.

Trường Trung học cơ sở Trưng Vương, tiền thân là trường nữ sinh Đồng Khánh, được thành lập từ năm 1917 để đào tạo giáo viên và nữ sinh người Việt.
Học sinh của trường trước năm 1945 đều là con em của các gia đình khá giả, giới tư sản tại Hà Nội và cả gia đình làm việc cho chính quyền thực dân Pháp.
Tuy vậy, trong trường đã diễn ra nhiều hành động thể hiện lòng yêu nước và tinh thần dân tộc của học sinh và giáo viên.
Trong các buổi lễ chào cờ đầu tuần, cờ thực dân Pháp luôn bị cố tình kéo lê chậm hơn và kéo xuống trước.
Từ sau cách mạng tháng 8 năm 1945, trường được mang tên Trưng Vương, vị nữ anh hùng đầu tiên trong lịch sử chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Tại thời điểm đó, với vị trí vô cùng quan trọng của mình, ngôi trường đã được chọn làm địa điểm đặt trụ sở của Bộ Quốc phòng nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cho đến ngày toàn quốc kháng chiến.
Chính đây cũng là nơi làm việc của Đại tướng Võ Nguyên Giáp và nhiều tướng lĩnh cấp cao của quân đội ta.
Xe tăng địch mở đường cho bộ binh theo đường Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt tiến công vào phía Nam, trụ sở Bộ Quốc phòng của ta, lúc đó đặt tại địa điểm của trường Trung học cơ sở Trưng Vương ở địa chỉ 26 Hàng Bài.
Quân ta với các chiến sĩ trung đội 1, đại đội 1, tiểu đoàn 77 cùng hai tiểu đội tự vệ, khu đại học đã kiên cường phòng thủ.
Trung liên ta bắn chặn, diệt nhiều tên địch, khiến một số phải tháo chạy.
Ở mặt đường Hàng Bài, xe tăng địch áp sát bờ rào, dùng trung liên bắn vào cửa sổ khu nhà chính, hỗ trợ cho bộ binh.
Ta bình tĩnh chờ địch đến gần, dùng lựu đạn và súng trường để tiêu diệt.
Sau 3 giờ đồng hồ chiến đấu căng thẳng, mặc dù địch chiếm được ngôi nhà 3 tầng, nhưng chúng cũng không thể tiến thêm được nữa.
Vì vậy, địch phải rút lui và cho máy bay đến ném 4 quả bom đánh sập dãy nhà ngang cùng một góc nhà phía bắc dãy nhà chính, làm các chiến sĩ tổ Trung Liên hy sinh.
Trận chiến đấu giữa ta và địch lúc đó rất căng thẳng và tổn thất không ít.
Đến 17 giờ 30, địch rút quân kéo theo một xe chở xác chết.
và lính bị thương.
Để có sự cái thành công đó thì chính cái mảnh đất của trường Trung học cơ sở Trưng Vương đã nhuốm rất là nhiều máu của các vị anh hùng.
Đó là 21 chiến sĩ đã hy sinh, hơn 10 chiến sĩ đã bị thương và đặc biệt đó là có ba bác đã không tìm thấy được hài cốt.
Và chính cái sự kiện đó đã làm nên một cái địa chỉ người ta gọi đó là địa chỉ đỏ Trường Trưng Vương.
Phải đến những năm.
Hai, khi trường trung học cơ sở Trưng Vương tiến hành một đợt tu bổ mới. Hai.
Cốt của ba liệt sĩ thuộc tổ Trung Liên không lấy được xác vì bị vùi lấp.
Trong số 24 chiến sĩ đã hy sinh tại trận chiến ác liệt ngày đó mới được quy tập.
Di cốt của ba liệt sĩ đã được đưa về trong nghĩa trang Ngọc Hồi để gia đình và bà con nhân dân chăm sóc mộ phần và tưởng nhớ.
Chỉ với hơn 40 chiến sĩ của Trung đội 1, Đại đội 1, Tiểu đoàn 77, ta đã đẩy lui cuộc tấn công của giặc Pháp.
Với quân số áp đảo.
Cùng với sự hỗ trợ của xe tăng, pháo binh và cả không quân. Chiến thắng này đặc biệt có ý nghĩa khi diễn ra trong những ngày đầu toàn quốc kháng chiến.
Chiến thắng đã đóng góp một phần quan trọng đập tan dã tâm của giặc Pháp sẽ chiếm Hà Nội và bình định toàn bộ miền Bắc một cách dễ dàng.
Chiến thắng cũng trở thành động lực nâng cao sĩ khí chiến đấu cho quân và dân Hà Nội trong suốt 60 ngày đêm quyết tử.
Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, thành công trong việc kiềm chân địch tại trụ sở Bộ Quốc phòng.
Nay là trường Trung học cơ sở Trưng Vương, đã góp một phần quan trọng cho thắng lợi 60 ngày đêm bảo vệ thủ đô của quân và dân Hà Nội.
Và chính điều này đã trở thành một trong những trang sử vàng son chói lọi nhất của ngôi trường trăm năm tuổi này.
Sau khi Trung đoàn Thủ đô rút khỏi Hà Nội vào giữa tháng 2 năm 1947, các cơ sở đảng của ta vẫn được cắm lại tại trường.
Trong thời gian này, các hoạt động yêu nước trong trường vẫn diễn ra.
Rất sôi nổi. Thời kỳ kháng chiến chống Pháp, người dân thủ đô biết đến một tờ báo anh hùng với cái tên Nhựa Sống.
Được ra đời từ chính ngôi trường này và được in ấn ngay trong lòng địch.
Bất chấp nguy hiểm và sự lùng sục của giặc Pháp, tờ báo vẫn tiếp tục hoạt động như một minh chứng cho ngọn lửa yêu nước bất diệt trong ngôi trường này.
Tiếp nối truyền thống yêu nước ấy, trong những năm tháng kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Nhiều thế hệ học sinh của nhà trường lại xếp bút nghiên lên đường chiến đấu.
Có biết bao người đã mãi mãi không bao giờ trở về như nhà văn liệt sĩ Dương Thị Xuân Quý, nghệ sĩ ưu tú liệt sĩ Võ Thị Phương Thảo, Mai Trọng Ninh.
Trong công cuộc xây dựng và kiến thiết đất nước với trí tuệ và lòng yêu nước.
Nhiều học sinh của nhà trường đã trở thành những nhà lãnh đạo hết lòng vì đất nước.
Những nhà khoa học, những nghệ sĩ, những doanh nhân với những đóng góp quan trọng ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Như nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Gia Khiêm.
Tôn Thất Bách.
Ngày 11 tháng 11 năm 2017 vừa qua, trường Trung học cơ sở Trưng Vương đã tổ chức lễ kỷ niệm tròn 100 năm thành lập.
Trường là trường chuẩn quốc gia với một hệ thống giảng dạy khoa học và hiệu quả.
để ghi nhớ những sự kiện lịch sử đã xảy ra nhà trường đã tổ chức nhiều chương trình thể hiện tấm lòng uống nước nhớ nguồn
Nhà trường đã tổ chức nhiều chương trình thể hiện tấm lòng uống nước.

Khi những lứa học sinh mới vào trường, trong buổi học đầu tiên, các em luôn được các thầy cô giáo tổ chức cho đi tìm hiểu về các địa điểm di tích trong trường.
Qua lời thuyết trình của các thầy cô giáo, tình yêu quê hương, đất nước cũng như tình yêu với mái trường Trưng Vương đã nảy mầm, lớn lên để sau này trở thành động lực giúp các em học tập tốt hơn.
Không những thế, mỗi năm cứ đến ngày Thương binh Liệt sĩ hay ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, nhà trường lại tổ chức cho các em đến viếng mộ của các chiến sĩ tiểu đoàn 77 đã chiến đấu và hy sinh tại trường.
Trường Trung học cơ sở Trưng Vương là một ngôi trường có bề dày truyền thống lịch sử, có thể nói là bậc nhất ở Hà Nội trong các trường.
Và qua cái bề dày lịch sử ấy thì các thế hệ thầy và trò của trường Trưng Vương đã cùng nhau bồi dưỡng nên rất là nhiều cái truyền thống tốt đẹp.
Trong đó có thể đáng kể đến nhất là truyền thống yêu nước, lòng nồng nàn yêu nước đã thấm sâu vào trong từng thế hệ của thầy và trò trường Trưng Vương.
Kể cả trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ hay là thời kỳ hòa bình của đất nước.
Bản thân em thì em thấy là hết sức tự hào bởi vì được sống và học tập trong mái nhà Trưng Vương.
Niềm tự hào, có lẽ đó là cảm giác rất riêng.
Có là nguồn cảm hứng to lớn đối với các thế hệ học sinh được may mắn học tập trong cái nôi cách mạng giữa lòng Hà Nội, trường Trung học cơ sở Trưng Vương.
Truyền thống cách mạng ấy của nhà trường đã, đang và sẽ luôn là điểm tựa vững chắc cho đội ngũ giáo viên và học sinh phát huy dạy tốt, học tốt để thể hiện lòng yêu nước trong thời đại mới bằng những cống hiến về trí tuệ để xây dựng quê hương đất nước.